Thực hiện kế hoạch 17 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình về việc phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan, đơn vị và lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh để phát triển kinh tế xã hội ở những vùng khó khăn.